Chiều nay, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15 tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới trình bày báo cáo giải trình tiếp thu.
Chỉnh lý dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sau đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại phiên thảo luận đã có 28 ý kiến đại biểu Quốc hội phát biểu, một ý kiến đại biểu tranh luận.
Các ý kiến cơ bản tán thành với nội dung của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
và báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bên cạnh đó, các đại biểu Quốc hội đã tập trung thảo luận về các nội dung, phạm vi điều chỉnh.
Giải thích từ ngữ, giáo dục kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các quy định về bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông đường bộ, phân loại phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Các hành vi bị nghiêm cấm về quy định cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Trách nhiệm của người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, đấu giá biển số xe cơ giới.
Cấp, thu hồi chứng nhận đăng ký xe và biển số xe cơ giới, xe máy chuyên dùng tham gia giao thông đường bộ.
Niên hạn sử dụng của các xe cơ giới, điểm của giấy phép lái xe, việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Việc bổ sung quy định trích một phần tỷ lệ tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi đã nộp vào ngân sách.
Hạng giấy phép lái xe, hiệu lực thi hành.
Kết thúc thảo luận, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới giải trình.
Làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Thưa quý vị, tiếp tục thực hiện công tác nhân sự, một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Sáng nay 22 tháng 5, Quốc hội kiện toàn chức danh Chủ tịch nước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Quốc hội khóa 15 đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm nói đây là vinh dự, trách nhiệm to lớn.
Đồng thời là cơ hội để đồng chí cùng Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức, trí lực, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân.
Theo con đường mà Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
đoàn kết của bộ chính trị đối với nhóm tổ chức cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam